Vâng, và bên cạnh đó thì thành phố Quảng Ngãi cũng đã nâng cấp mức phòng chống dịch Covid-19 lên mức cao nhất.
Và hiện ngành y tế Quảng Ngãi vẫn đang tích cực với lực lượng chức năng và địa phương liên quan tổ chức khoanh vùng.
Theo điều tra dịch tễ, đảm bảo đúng quy mô và mức độ.
Ghi nhận sau của phóng viên antv.
Công tác siết chặt kiểm tra y tế ở thị xã Đức Phổ được thực hiện với phương châm nội bất xuất, ngoại bất nhập.
Để kiểm soát triệt để các yếu tố dịch tễ trong cộng đồng.
Các lực lượng được huy động để trực tại chốt, ngăn không để người và phương tiện ra vào trong thời điểm này để kiểm soát dịch bệnh. Phố đã xây dựng các phương án và chuẩn bị từ trước và đã triển khai ngay tất cả các lực lượng đã chốt chặn và phong tỏa các khu vực có liên quan đến F0.
Và F1. Và hiện nay đó thì Đức Phổ đang chỉ đạo các cơ quan chức năng tiếp tục truy vết, khoanh vùng, lấy mẫu xét nghiệm đối với tất cả các trường hợp F1, F2 có liên quan đến F0 và đồng thời đó là đưa đi cách ly tập trung đúng theo quy định. Ngành y tế nhận định mầm bệnh đã tồn tại trong cộng đồng được một thời gian dài, tình hình dịch còn diễn biến rất phức tạp.
Do đó, công tác khoanh vùng, truy vết và lấy mẫu xét nghiệm trên diện rộng.
Đang được tích cực triển khai trên địa bàn thị xã Đức Phổ và các địa phương liên quan.
Đây là lần đầu tiên Quảng Ngãi ghi nhận cùng một lúc nhiều ca bệnh.
Lịch sử di chuyển của các ca bệnh khá phức tạp nên công tác truy vết đang gặp nhiều khó khăn.
Nó sẽ có liên quan tới những cái ca bệnh nào F1.
Tức là cái quá trình dịch tễ của những cái ca F0 đó, anh sẽ có liên quan cụ thể đối với F1 như thế nào này kia.
Từng anh đi vào địa điểm nào, thời gian nào cụ thể và đồng thời tiếp xúc với ai, ở đâu, làm việc gì và như thế nào này kia.
Thì mình tiến hành cụ thể là như thế để mình tìm được là truy vết được tiếp tục là những cái.
F1 sao? Chúng tôi cũng đã có nhiều kịch bản để ứng phó với nhiều cái mức độ xảy ra khác nhau.
Bây giờ xảy ra ở mức độ nào?
Chúng tôi áp dụng cho cái kịch bản của cái tình huống đó.
Người dân thì cũng không quá lo lắng trước cái diễn biến dịch phức tạp.
Nhưng tôi cũng khuyên người dân là cũng không nên chủ quan lơ là trước cái tình hình nguy hiểm của dịch bệnh trong cái thời điểm hiện nay.
Tỉnh Quảng Ngãi kêu gọi người dân tự giác và chấp hành tốt các khuyến cáo của ngành y tế về phòng chống dịch, đặc biệt là thực hiện thông điệp 5K.
Đây là cách tốt nhất để dập dịch hiệu quả, bảo vệ sức khỏe bản thân.
Và cộng đồng.